Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam đã tiếp nhận 29 bệnh nhân làm việc ở tại khu công nghiệp Đồng Văn 1, huyện Duy Tiên, nghi là do ngộ độc thức ăn.
Khoảng 9 giờ ngày hôm nay, 17 tháng 8, tại khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam tiếp nhận 25 ca nhập viện.
Tại thời điểm nhập viện, các bệnh nhân đều có các triệu chứng như là đau bụng, đau đầu, chóng mặt, buồn nôn, nôn, đi ngoài.
Đến khoảng 11 giờ cùng ngày, khoa khám bệnh Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam tiếp nhận thêm 4 trường hợp có cùng triệu chứng.
Sau khi được khám sàng lọc tại khoa cấp cứu, các bệnh nhân đã được phân loại và đưa về theo dõi điều trị tại các khoa.
Truyền nhiễm, tiêu hóa, hô hấp của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Theo các bác sĩ tại đây, hiện tại tình trạng sức khỏe của các bệnh nhân đã dần ổn định, không có ca nào biến chứng nặng.